Trong phiên đấu giá trực tuyến biển số xe ô tô vào sáng nay ngày 25 tháng 9.
Một biển số ô tô tại Hà Nội có giá trúng đấu giá chỉ 40 triệu đồng.
Và đây cũng là giá chung đấu giá bằng với số tiền đặt trước.
Theo đó thì trong ngày hôm nay, 48 biển số ô tô tại nhiều tỉnh thành tiếp tục được đưa ra đấu giá trực tuyến.
Đây là lần đấu giá có số lượng biển số ô tô nhiều nhất trong thời gian qua.
Theo thông báo của đơn vị tổ chức đấu giá, danh sách biển số công bố chỉ có một biển ngũ quý là 95A 11111 thuộc tỉnh Hậu Giang.
Và biển số tiến là 74A 23456 thuộc tỉnh Quảng Trị.
Bên cạnh đó thì biển số đấu giá chủ yếu là các biển số tứ quý như 30K 59999 tại thành phố Hà Nội.
K 38888 tại Đồng Nai, 14A 79999 Quảng Ninh.
K 89999 và 51 K 86666 tp hcm.
Phiên đấu giá diễn ra từ 8 giờ đến 17 giờ cùng ngày và chia làm 6 ca, mỗi ca có 8 biển số được đưa ra đấu giá.
Thời gian đấu giá mỗi biển số là 60 phút, thời hạn nộp tiền đặt trước và tiền hồ sơ trước 16 h.